Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo có quy định chặt chẽ.
Về việc sử dụng sách giáo khoa và sách tham khảo, xử lý nghiêm các hành vi trực tiếp hoặc gián tiếp.
Ép buộc học sinh, phụ huynh mua sách tham khảo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các khâu liên quan khuyến khích giữ gìn.
Sử dụng lại sách giáo khoa để tiết kiệm cho xã hội.
Đồng thời thúc đẩy mạnh mẽ phát triển ứng dụng công nghệ thông tin trong kết nối.
Tạo kênh phân phối, đưa sách giáo khoa đến tận tay học sinh để không em nào thiếu sách, tiết kiệm và chống sách lậu.